Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với hai bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Quy định tại các điều 219 Bộ luật hình sự.
Căn cứ vào kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Mai Thị Hồng Hạnh.
Sinh năm 1979, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Và Nguyễn Thị Như Phương sinh năm 1992, phó giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại vận tải.
Và Du lịch Xuyên Việt Oi về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Hiện vụ án đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Vũ Thị Thúy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Về công ty bất động sản Nhật Nam có nhiều bất động sản dự án để huy động vốn của nhiều người.
Thúy đã dùng một phần tiền trả lãi cho các cá nhân trên, còn lại chiếm đoạt.
Qua điều tra bước đầu, Thúy lừa đảo của khoảng hơn 10 cá nhân, chiếm đoạt tổng số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Gọi điện nhắn tin thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà từ nước ngoài.
Và thông báo tìm người làm việc online hoặc góp vốn đầu tư ít nhưng sinh lợi lớn.
Là các chiêu thức mà các đối tượng đã sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên thì vẫn còn có nhiều trường hợp sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh tại Vĩnh Long.
Được chào mời tham gia đầu tư trên mạng xã hội.
Sau được mời vào một nhóm trên Telegram.
Khi thấy nhiều người trong nhóm nhắn tin qua lại là đầu tư có lợi.
Một người dân trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã hai lần.
Chuyển số tiền gần 200 triệu đồng vào số tài khoản nhóm đối tượng lừa đảo cung cấp.
Các đối tượng nhắn tin qua lại là trao đổi như rút được tiền có lợi nhuận.
Thì em mới tham gia thử, nạp vô thử vậy đó, nạp vô cỡ 500 ngàn thôi.
nhưng mà góp ra ít khoảng ba trăm năm mươi năm hai trăm linh
Sau đó thì rút được nó mới chuyển em qua một cái nhóm khác nữa.
Đặt số tiền lớn để rút về số tiền lớn hơn.
Thì em mới tham gia vô luôn.
Từ đầu năm đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã tiếp nhận 18 tin báo tố giác liên quan đến lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với tổng số tiền thiệt hại trên 18 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác minh khởi tố 2 vụ.
với số tiền thiệt hại 528 triệu đồng.
Trước hoạt động của tội phạm lợi dụng không gian mạng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Cảnh báo phương thức, thủ đoạn lừa đảo bằng nhiều hình thức.
Như phát tờ rơi, tuyên truyền lưu động, tuyên truyền thông qua mạng xã hội Facebook, Zalo.
Để người dân biết, nâng cao ý thức cảnh giác và mạnh dạn tố giác tội phạm.
Khi phát hiện có hành vi lừa đảo.
Hiện nay tình hình mà tội phạm lợi dụng cái không gian mạng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Diễn biến rất phức tạp trên địa bàn cả nước nói chung.
Địa bàn tỉnh Vĩnh Long nói riêng.
Các hình thức mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Được các đối tượng là sử dụng cái hết sức là đa dạng và tinh vi.
Trước cái thực trạng trên thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân.
Nên tuyệt đối là không có cung cấp những cái thông tin cá nhân.
Mình trên mạng xã hội hay cho bất kỳ ai.
Với bất kỳ lý do gì.
Đặc biệt là khi nhận được các cái cuộc gọi.
Mà có dấu hiệu mà nghi vấn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân càng nên hết sức phải bình tĩnh, cảnh giác.
Không làm theo các cái hướng dẫn mà đối tượng là yêu cầu.
Và phải liên hệ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thận trọng, tránh bị sập bẫy của các đối tượng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tạm giữ ba đối tượng.
Gồm Võ Minh Tiên sinh năm 2004.
Lâm Thanh Hảo sinh năm 2002.
Và Nguyễn Đức Thịnh sinh năm 2007.
Cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra và làm rõ về hành vi giết người.
Theo đó, vào chiều ngày bảy tháng chín.
Sau khi nhậu xong, Hào điều khiển xe máy.
Đến nhà bạn chơi.
Trên đường đi thì xảy ra va quẹt xe và cãi nhau với hai thanh niên khác.
Bực tức, Hào quay lại chỗ nhậu lấy hai dao tự chế.
Và chở Thịnh quay lại chỗ va quẹt xe.
Chém nhiều nhát.
Gây thương tích vào hai người thanh niên này rồi bỏ về.
Khoảng 30 phút sau, nhóm này lại quay lại nơi xảy ra sự việc.
Lúc này cả nhóm thấy hai thanh niên khác đang đi ngược chiều.
Cho rằng đây là hai thanh niên mình vừa chém.
Nên đã đuổi theo áp sát xe.
Rồi tiếp tục dùng dao chém nhiều nhát vào người.
Vào người ngồi sau và gây thương tích nặng.
Gây án xong cả nhóm bỏ trốn.
Vào cuộc xác minh truy tìm các đối tượng gây án.
Vào khoảng 7 giờ ngày 8 tháng 9.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ đối tượng Thịnh.
Đến khoảng 9 giờ ngày 8 tháng 9.
Hai đối tượng còn lại cũng bị lực lượng công an bắt giữ.
Và chiều ngày 8 tháng 9.
Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đang điều tra và làm rõ vụ xô xát.
Giữa những người trong gia đình ở xã Tú Sơn.
Khiến hai người trọng thương.
Trước đó vào tối ngày 8 ngày năm tháng 9.
Bà Ngô Thị Hà cùng con gái là Phạm Thị Thủy.
Và con rể Bùi Phú Mạnh.
Đang ở trong nhà thì bất ngờ.
Bị người đàn ông sinh năm 1942.
Là bố chồng bà Hà.
Mang theo tuyếp sắt cùng ba người con vào hành hung.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy.
Người này đã dùng tuyếp sắt tấn công liên tiếp.
Vào đầu chị Thủy.
Và liên tục đấm đá bà Hà.
Sự việc chỉ dừng lại khi cả hai người phụ nữ.
Ngã gục xuống đất và được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo chuẩn đoán ban đầu của bác sĩ.
Chị Thủy và bà Hà bị vỡ phần đỉnh đầu.
Chấn thương phù nề não.
Cùng nhiều vết thương bầm tím trên cơ thể.
Công an huyện Kiến Thụy đang điều tra.
Và xử lý vụ việc về các dấu hiệu.
Của hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng.
Dùng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn.
Xảy ra trên địa bàn xã Nghĩa An.
Thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, bốn đối tượng.
Bị bắt tạm giam gồm.
Phạm Nhật Trường, Trần Đình Khương.
Võ Anh Tuấn và Trần Thắng Phin.
Đều ở xã Nghĩa An thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, một thanh niên sinh năm 2003.
Của nhóm trên đã nhắn tin.
Khiêu khích với một thanh niên.
Sinh năm 1999 qua Facebook.
Dẫn đến mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào khoảng 1 giờ sáng ngày 22 tháng 6.
Nhóm bốn đối tượng trên.
Đã kéo theo một nhóm bạn.
Đến nhà thanh niên sinh năm 1999.
Dùng vỏ chai bia và bom xăng tự chế.
Ném vào nhà làm thiệt hại một số tài sản.
Gây náo loạn cả khu dân cư.
Sau khi củng cố hồ sơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi.
Đã khởi tố và bắt tạm giam bốn đối tượng.
Là Trường, Khương, Tuấn và Phin.
Khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bảy đồng bọn của nhóm.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Một thanh niên có hành vi tàng trữ.
Mua bán vũ khí quân dụng.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi.
Bắt khẩn cấp.
Thanh niên bị bắt là Đỗ Trung Hiếu.
Trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào đêm ngày 27 tháng 8, công an.
Phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Đã kiểm tra lưu trú tại khu nhà trọ.
Phát hiện tại phòng trọ của Hiếu.
Có ba khẩu súng, hai quả lựu đạn.
viên đạn cao su, 90 viên đạn trì.
Và hơn 100 viên đạn bi sắt.
Viên đạn nén hơi.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị này đã tống đạt.
Các quyết định khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thành Nhiệm trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Và Trần Thị Thúy Quyên, chú tại tỉnh An Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại một căn nhà thuộc khóm Long An B.
Phường Long Phú, thị xã Tân Châu.
Có một số đối tượng nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị xã Tân Châu phối hợp với.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Đến hiện trường phát hiện và bắt quả tang.
Nhiệm và Quyên đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bọc ni lông chứa ma túy đá.
mười hai viên ma túy
Hai dao tự chế và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Nhiệm.
Công an tiếp tục thu giữ thêm nhiều loại ma túy khác.
Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn xảy ra.
Tại công ty sản xuất nhựa.
Nằm trên đường Hồ Ngọc Lãm, phường 16.
Khiến một người tử vong.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 8 tháng
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm.
Tiếp nhận thông tin hỏa hoạn.
Tại công ty trên.
Nên đã điều động nhiều lực lượng nhanh chóng.
Triển khai đội hình cùng 17 xe chữa cháy.
Chuyên dụng cùng khoảng 100 cán bộ chiến sĩ.
Tới hiện trường.
Lính cứu hỏa chia làm nhiều hướng.
Để tiếp cận công ty đang cháy rộng khoảng 2 m hai.
Đến dạng sáng nay.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã khống chế đám cháy.
Ngăn đám cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn và thiệt hại.
Vẫn đang được lực lượng chức năng làm rõ.